Ngành công nghiệp bán dẫn bắt đầu năm mới với niềm tin mãnh liệt sẽ vượt qua đợt suy thoái với doanh thu dự báo có thể tăng 13% từ mức 8,2% của năm ngoái lên gần 600 tỷ đô la.
Giới chuyên gia kỳ vọng năm 2024 sẽ là một năm bước ngoặt đối với ngành công nghiệp bán dẫn, với doanh số bán hàng dự kiến tăng lên mức kỷ lục do nhu cầu linh kiện điện tử từ nhiều doanh nghiệp tăng cao.

Giá cổ phiếu của một số nhà sản xuất chip lớn nhất thế giới, bao gồm Intel, AMD và Nvidia, đã tạo ra mức tăng trưởng lớn trong năm 2023 khi các nhà đầu tư dự đoán được sự thay đổi của chu kỳ.
Chúng tôi lập mô hình chu kỳ bán dẫn tăng tốc đến năm 2024 và đạt đỉnh vào nửa đầu năm 2025, dẫn đến mức tăng trưởng khoảng 20% trong năm nay và mức tăng trưởng mạnh vào năm 2024.
Thời gian qua, Vidia đã hưởng lợi đáng kể.
Từ làn sóng trí tuệ nhân tạo giúp tập đoàn đạt giá trị vốn hóa vượt 1.000 tỷ đô la trong năm ngoái. Các tập đoàn lớn của Trung Quốc như Alibaba, Tencent, Baidu đã đặt khoảng 100.000 bộ vi xử lý A800, chip chuyên dụng cho trí tuệ nhân tạo do Nvidia sản xuất, trị giá khoảng 1 tỷ đô la, cùng với số lượng lớn bộ xử lý đồ họa trị giá khoảng 4 tỷ đô la.
Hai đơn hàng dự kiến sẽ được hoàn tất giao trong năm nay.
Tuy nhiên, chính phủ Mỹ đã yêu cầu.
Nvidia ngừng xuất khẩu hai loại chip tân tiến hàng đầu của công ty này cho Trung Quốc và các nước Trung Đông trong các dự án phát triển trí tuệ nhân tạo.
Sản xuất và xuất khẩu chất bán dẫn vẫn luôn là vấn đề cạnh tranh gay gắt, không chỉ giữa Mỹ và Trung Quốc mà còn với một số quốc gia khác như Ấn Độ, Hàn Quốc, Nhật Bản và vùng lãnh thổ Đài Loan Trung Quốc, khi ai cũng muốn đi đầu trong lĩnh vực công nghệ bán dẫn.
Nghiên cứu và phát triển chip bán dẫn trở thành một trường đua nóng.
Thế giới ghi nhận những khoản đầu tư khổng lồ cho ngành công nghiệp bán dẫn.
Liên minh châu Âu có kế hoạch đầu tư hơn 100 tỷ euro.
Hàn Quốc thành lập một tổ hợp công nghiệp bán dẫn ở phía nam tỉnh Gyeonggi, dự kiến sẽ thu hút khoản đầu tư trị giá hơn 471 tỷ đô la cho cơ sở vật chất và tạo ra 3 triệu việc làm trong 20 năm tới.
Mỹ đầu tư 50 tỷ đô la cho ngành sản xuất chip bán dẫn nội địa.
Hay Anh công bố chiến lược đầu tư 1 tỷ bảng vào ngành bán dẫn.
Đáng chú ý, Ấn Độ nổi lên như một ngôi sao của ngành công nghiệp bán dẫn, mặc dù nước này lâu nay vẫn bị coi là chậm chân trong ngành.
Cho tới năm 2022, Ấn Độ vẫn nhập khẩu tới 100% thiết bị bán dẫn, trị giá nhập khẩu khoảng 24 tỷ đô la mỗi năm.
Hiện tại chưa có một nhà máy sản xuất chip bán dẫn nào tại Ấn Độ, nhưng để hiện thực hóa tham vọng làm chủ chuỗi cung ứng chất bán dẫn.
Nước này sẽ mở rộng quy mô sản xuất hàng điện tử trong nước từ 75 tỷ đô la hiện nay.
Lên 300 tỷ đô la vào năm 2026, đồng thời tăng cường xuất khẩu hàng điện tử hàng năm từ 16 tỷ đô la hiện tại.
Lên 120 tỷ đô la, qua đó đưa nước này trở thành một cường quốc bán dẫn.
Ấn Độ đã đưa ra kế hoạch thu hút đầu tư vào ngành công nghiệp bán dẫn với các khoản ưu đãi trị giá lên tới 10 tỷ đô la.
Với trọng tâm là thu hút các công ty nước ngoài và phát triển các lĩnh vực mà quốc gia này đang có lợi thế.
Nhưng trở ngại lớn nhất hiện nay đối với ngành công nghiệp tỷ đô là.
Thiếu nhân lực. Dự báo tới năm 2030, ngành bán dẫn toàn cầu sẽ thiếu khoảng 1 triệu nhân lực.
Mỹ sẽ cần từ 70.000 đến 90.000 lao động. Nhật Bản thiếu khoảng 1.000 nhân lực mỗi năm.
Chớ trêu hơn cả là Ấn Độ. Quốc gia này đang dẫn đầu về thiết kế chip.
Với 25.000 kỹ sư làm việc trong lĩnh vực này, nhưng lại không có môi trường tốt hơn để họ phát huy năng lực.
Ấn Độ có vô số kỹ sư tài năng với khả năng nói tiếng Anh tốt.
tôi không nghi ngờ gì về việc ấn độ đóng một vai trò lãnh đạo
tôi không nghi ngờ gì về việc ấn độ đóng một vai trò lãnh đạo lớn trong ngành công nghiệp bán dẫn
Nếu thu hút được các kỹ sư lành nghề trở về nước làm việc.
Chính phủ Ấn Độ từng tuyên bố việc bảo đảm tài nguyên đất, nước, điện và nhân lực tài năng cần thiết.
Để vận hành các cơ sở sản xuất chip là ưu tiên quốc gia.
Tuy nhiên, quan hệ lao động luôn là thách thức tại quốc gia này.
Thiếu nhân lực trong ngành bán dẫn là câu chuyện của cả thế giới.
Mới đây, chính phủ Hàn Quốc đã công bố kế hoạch đào tạo 300.000 lao động trình độ đại học.
Và khoảng 3.700 chuyên gia có trình độ cao ở cấp thạc sĩ và tiến sĩ.
Chính phủ cũng có kế hoạch tăng số lượng trường đại học chuyên đào tạo về công nghiệp bán dẫn.
Từ mức 8 hiện nay lên 18 trường.
Mặc dù nhiều trường đại học đã đưa ra những ưu đãi hấp dẫn như học bổng cao.
Hay cam kết việc làm ổn định sau khi ra trường.
Nhưng rất nhiều sinh viên tài năng chuyên ngành bán dẫn.
vẫn chuyển sang trường đại học
Hoặc tới Mỹ làm việc sau khi tốt nghiệp.
Điều này đặt ra nhiều thách thức đối với các nhà hoạch định chính sách.
Tổng thống Yoon suk yeol từng lưu ý khả năng nuôi dưỡng nhân tài trong lĩnh vực chất bán dẫn.
Ra quyết định nhanh chóng và đầu tư kịp thời là rất quan trọng.
Theo báo cáo của Hiệp hội Công nghiệp bán dẫn.
Sẽ có 85.000 việc làm kỹ thuật mới trong ngành bán dẫn vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, báo cáo cũng ước tính gần 80% số việc làm này có thể không được lấp đầy.
Bài toán nhân sự chính là một trong những thách thức lớn nhất.
Trong tham vọng tự chủ công nghệ bán dẫn của mỗi quốc gia.
Bởi đây là ngành yêu cầu độ phức tạp cao cùng năng lực kỹ thuật, công nghệ để giải quyết các vấn đề mới.